Tiếp tục thông tin về phiên tòa phúc thẩm xét xử bị cáo Hà Văn Thắm và đồng phạm.
Chiều nay, Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm đã tuyên y án tử hình đối với bị cáo Nguyễn Xuân Sơn.
Án trung thân đối với bị cáo Hà Văn Thắm.
Theo đó, hội đồng xét xử phúc thẩm quyết định y án sơ thẩm đối với ba bị cáo chính trong vụ án này.
Là Hà Văn Thắm, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ocean Bank, Nguyễn Xuân Sơn và Nguyễn Minh Thu.
Cựu Tổng Giám đốc Ocean Bank.
Đánh giá về bản chất hành vi của bị cáo, hội đồng xét xử phúc thẩm thấy Nguyễn Xuân Sơn không oan.
Có chăng chỉ là phạm tội nào mà thôi, vì không có lúc nào Nguyễn Xuân Sơn không có chức vụ quyền hạn.
Thực tế, Nguyễn Xuân Sơn có nhận tiền từ Ocean Bank để chi cho PVN.
Nguyễn Xuân Sơn đã chiếm đoạt số tiền này nên bị cáo kháng cáo về hành vi này là không đúng.
Hội đồng xét xử cho rằng Nguyễn Xuân Sơn đã rất thành khẩn khai báo.
Tích cực hợp tác với các cơ quan chức năng, nhất là trong giai đoạn phúc thẩm.
Hơn nữa, bị cáo Sơn và gia đình bị cáo có nhiều thành tích, là gia đình có công với cách mạng.
Hội đồng xét xử sẽ kiến nghị Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Xem xét giảm hình phạt cho bị cáo Sơn từ tử hình xuống chung thân.
Sau khi bị cáo Sơn khắc phục ít nhất 3/4 hậu quả.
Đối với bị cáo Hà Văn Thắm, hội đồng xét xử phúc thẩm thấy rằng.
Dù vận dụng hết các tình tiết giảm nhẹ cho bị cáo cũng không thể.
Hơn mức án chung thân cấp sơ thẩm đã tuyên dành cho bị cáo.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử nhận thấy hành vi chi lãi ngoài thực hiện trong bối cảnh thị trường tài chính không ổn định.
Nhiều ngân hàng cũng thực hiện hành vi tương tự.
Về nhân thân, bị cáo có nhân thân rất tốt, có nhiều thành tích, thành khẩn khai báo.
Đề nghị các cơ quan chức năng khi tiếp nhận bản án cần xem xét giảm xuống tù có thời hạn cho bị cáo.
Tòa phúc thẩm cũng đề nghị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố cựu Phó Tổng Giám đốc.
Ocean Bank Trần Thanh Quang để làm rõ những sai phạm liên quan.